Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ hai đối tượng là Phạm Sắc Luật và Mai Thị Ngọc Hà.
Về hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cụ thể vào năm 2022, Phạm Sắc Luật sau khi tiếp nhận hồ sơ đăng ký du học của nhiều học sinh.
Trong đó có học bạ trung học phổ thông. Thấy điểm của học bạ trong các năm học của một số học sinh.
Không đạt tiêu chuẩn đi du học nên đã đặt vấn đề và thống nhất với học sinh, phụ huynh.
Thu tiền và liên hệ với Mai Thị Ngọc Hà làm giả học bạ.
Nâng điểm và nộp cho công ty du học tại thành phố Hà Nội.
Điều tra bắt đầu, Mai Thị Ngọc Hà đã làm hơn 10 bộ học bạ giả giao cho Phạm Sắc Luật.
Thu lợi bất chính hơn 200 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động bị cáo Lê Thị Quỳnh Tiên.
Và Đặng Văn Phước về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào tối ngày 16 tháng 12 năm 2022, Phước bị công an bắt quả tang mua bán ma túy.
Phước khai nhận là mua của Tiên.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, công an thu giữ thêm gần 7 gram ma túy đá và ketamin.
Qua test nhanh, cả Tiên và Phước đều dương tính với ma túy đá.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Thị Quỳnh Tiên 8 năm 6 tháng tù.
Và Đặng Văn Phước 1 năm 6 tháng tù cùng về tội tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Công, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Từ, xã Bảo Đài, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội giết người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Triệu Văn Quân, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lão.
Xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Dương Văn Tiệp sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Hố Vạng.
Xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.